hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Tháng Quân Chọc cùng đám đàn em thu hàng trăm triệu đồng từ hoạt động cho vay nặng lãi. Trước đó, ngày 29 tháng 3, Phòng Cảnh sát Hình sự đã tổ chức vây bắt Quân Chọc cùng đồng phạm, thu giữ hàng trăm triệu đồng, nhiều giấy tờ, sổ sách, tài liệu liên quan đến hoạt động cho vay nặng lãi của ổ nhóm này.
Lợi dụng sự khó khăn của doanh nghiệp, người dân do ảnh hưởng bởi dịch bệnh, nhất là nhu cầu chi tiêu trong dịp trong Tết và sau Tết, nhiều đối tượng đã lập ra các website với cái gọi là dự án đầu tư nhận lợi nhuận khủng trên không gian mạng.
Phương thức chủ yếu là thực hiện các hình thức chi trả hoa hồng cao để lôi kéo người dân. Trước tình hình trên, Bộ Công an đã khuyến cáo người dân cần cảnh giác, tránh bị kẻ gian lôi kéo dụ dỗ đầu tư vào các sàn này.
Chỉ với khoản tiền 2 triệu đồng và trong 3 ngày thiết kế hoàn thiện là một sàn đầu tư tài chính đã ra đời.
Công thức chung đó là người tham gia chỉ cần nộp tiền vào tài khoản trên trang web theo các gói từ 50.000 đồng cho đến tiền tỷ là sẽ nhận được lợi nhuận theo ngày lên đến hàng trăm phần trăm.
Lợi nhuận cao nhưng chỉ sau một thời gian là người tham gia đã không rút được tiền.
Cứ sau đúng 24 giờ tính từ thời điểm mà mình vào đầu tư thì là sẽ được cộng lợi nhuận của cái gói đầu tư ấy.
Trên cái trang web mà tôi vào ấy thì là mọi người đều chụp cái số tiền mọi người rút được, mọi người đầu tư đều rất là ổn.
Thế nhưng khi mà tôi vào gói 36 triệu ấy thì là cái tiền lợi nhuận được cộng về thì tôi rút nó không được nữa.
ngoài ra hiện nay các doanh nghiệp đã đặt tài khoản cho các doanh nghiệp
Các đối tượng còn làm giả các trang web của các doanh nghiệp, tổ chức cá nhân có uy tín.
Từ nội dung, hình ảnh và giao diện y như trang web thật để đánh lừa người tham gia.
Sau đó chúng kêu gọi đầu tư với hình thức tương tự, đó là đưa ra lợi nhuận cao để thu hút người chơi.
Khi đã thu hút được số lượng tiền đầu tư như mong muốn, chúng sẵn sàng đánh sập sàn bất cứ lúc nào.
Trên thực tế, cơ quan công an liên tiếp đấu tranh bóc gỡ các đường dây ổ nhóm tội phạm này.
Nhưng đánh sập sàn này, sàn khác lại mọc lên.
Nếu mà chủ sàn thì họ sẽ có rất là nhiều chức năng.
Họ có thể can thiệp vào tài khoản của khách hàng về mở tài khoản, đóng tài khoản.
Có thể biến từ tài khoản giao dịch live trở thành tài khoản demo.
Hoặc là họ có thể can thiệp vào giá để có thể kéo được cháy tài khoản của khách.
Tức là điều chỉnh giá theo mong muốn.
Có những vụ việc là chỉ một nhóm đối tượng thôi.
Đã thiết lập ra hàng trăm.
Cái sàn giao dịch quyền chọn nhị phân để cung cấp cho thị trường.
Trong thời gian tới thì chúng tôi sẽ phối hợp với công an các đơn vị địa phương.
Ngăn chặn cái hoạt động của cái sàn này trên diện rộng.
Vì vậy thì có thể rất nhiều cái sàn sẽ bị đánh sập.
Bộ Công an cảnh báo với những cái gọi là sàn đầu tư tài chính tự xưng trên mạng.
Với những cam kết lợi nhuận cao.
Chi trả hoa hồng để lôi kéo người mới tham gia.
Đều là lấy tiền của người sau chi trả cho người trước theo phương thức đa cấp.
Hiện cả nước đang tồn tại khoảng hơn 240 sàn.
Của hơn 100 đối tượng cầm đầu.
Các đối tượng này hoàn toàn có thể can thiệp được vào kết quả.
Và chúng cũng sẵn sàng đánh sập để chiếm đoạt tiền của người chơi bất cứ lúc nào.
Tiếp theo mời quý vị cùng điểm qua những tin tức kinh tế nổi bật diễn ra trong 24 giờ qua.
Ngân hàng Nhà nước vừa yêu cầu tăng cường kiểm soát các khoản cấp tín dụng.
Đối với khách hàng vay vốn để tham gia đấu giá đất đảm bảo đúng quy định.
Theo đó, các ngân hàng phải kiểm soát.
Chặt chẽ tốc độ tăng dư nợ tín dụng và chất lượng tín dụng.
Đối với các lĩnh vực tiềm ẩn rủi ro hoặc chịu ảnh hưởng của dịch covid mười.
Trong đó tăng cường kiểm soát các khoản cấp tín dụng đối với khách hàng vay vốn.
Để tham gia đấu giá đất, đảm bảo đúng quy định của pháp luật.
Các ngân hàng phải kịp thời báo cáo ngân hàng nhà nước.
Khi phát hiện dấu hiệu vi phạm pháp luật để có biện pháp xử lý.
Sau hai phiên họp thương lượng, sáng ngày 12 tháng 4.
Với đa số phiếu tán thành, Hội đồng Tiền lương Quốc gia.
Đã đồng thuận và chốt đề xuất tăng lương tối thiểu vùng.
Từ ngày 1 tháng 7 năm 2022 ở mức 6%.
Tức thêm 180.000 đến 260.000 đồng so với hiện nay.
Để trình chính phủ xem xét quyết định.
Đây cũng là phương án duy nhất được Hội đồng Tiền lương Quốc gia đưa ra để bỏ phiếu kín.
Cùng với việc chống dịch hiệu quả và khả năng phục hồi.
Của nền kinh tế trong năm 2022, Tổng Liên đoàn Lao động Việt Nam cho rằng.
việc tăng lương tối thiểu vùng từ ngày một tháng bảy năm hai nghìn hai mươi hai là có khả thi
Năm 2022 là có khả thi. Cục Hàng không vừa đề xuất Bộ Giao thông Vận tải cho phép tăng khung trần giá vé máy bay nội địa.
Thêm bình quân gần 4% so với hiện hành để các hãng ứng phó với chi phí tăng cao.
Do giá xăng dầu tăng liên tục.
Cụ thể, so với quy định hiện hành, cơ quan này đề xuất điều chỉnh tăng giá trần.
Đường bay từ 500 đến 850 km tăng giá trần từ 2,2 triệu đồng một vé hiện hành lên 2,25 triệu đồng.
Chặng bay 850 đến 1.000 km tăng từ 2,79 triệu đồng lên 2,89 triệu đồng.
Chặng bay có độ dài từ 1.000 đến 1.280 km tăng từ 3,2 triệu đồng lên 3,4 triệu đồng.
Chặng bay từ 1.280 km trở lên tăng từ 3,75 triệu đồng lên 4 triệu đồng.
Chiều 12 tháng 4, Liên Bộ Công Thương Tài chính đồng loạt giảm giá xăng dầu, áp dụng từ 15 giờ.
Theo đó, giá xăng E5 RON 92 giảm 838 đồng một lít so với giá hiện hành.
Xăng RON 95 giảm 836 đồng một lít so với giá bán hiện hành.
Sau khi điều chỉnh, mức giá bán lẻ tối đa với xăng E5 RON 92 không cao hơn 26.471 đồng một lít.
Xăng RON 95 không cao hơn 27.317 đồng một lít.
Tương tự, giá dầu cũng đồng loạt giảm trong kỳ điều chỉnh hôm nay.
Cụ thể, giá dầu diesel 0,05S giảm 700 đồng một lít xuống mức 24.380 đồng một lít. Dầu hỏa giảm 737 đồng một lít.
dầu hỏa giảm bảy trăm ba mươi bảy đồng một lít xuống mức hai mươi ba hai mươi bảy đồng một lít
dầu ma rút một trăm tám mươi cst ba năm s giữ nguyên mức giá hai mươi chín trăm hai mươi chín đồng một lít
dầu ma rút một trăm tám mươi cst ba năm s giữ nguyên mức giá hai mươi chín trăm hai mươi chín đồng một lít
Giá trong thời gian tới cũng cần tiếp tục thực hiện một cách thận trọng.
Chủ động và linh hoạt, phản ánh của phóng viên truyền hình Công an Nhân dân.
Thời gian gần đây, khi giá xăng dầu tăng cao.
Những người kinh doanh buôn bán nhỏ lẻ cũng gặp không ít khó khăn.
Trước đây những mặt hàng thực phẩm này bà Thủy bán cũng tương đối chạy.
Nay lại thành ra ế ẩm vì giá bán tăng cao, người mua thưa vắng.
Điều này đã khiến bà Thủy lo lắng.
Vì người ta thấy đắt đỏ quá, giờ đi mua bán cũng hạn chế đi.
Dầu ăn bây giờ mọi khi có 55, bây giờ phải bán 62.000 rồi.
Cô bán đây là giá còn bình dân, người ta còn bán 65 cơ.
Đấy, bây giờ bán chậm.
Theo ghi nhận của phóng viên, nguồn cung các mặt hàng rau củ quả tươi.
Thủy hải sản, thịt lợn, thịt bò, gà, đồ khô.
Tại các chợ và các siêu thị vẫn rất dồi dào.
Nhưng giá cả các mặt hàng đều tăng.
Thậm chí có mặt hàng tăng từ 20 đến 30% so với trước.
Và người dân đang phải tính toán trong mua sắm hàng ngày.
Các cái dầu giết các thứ là nó cũng lên giá một chút.
Rau cỏ thì ế này, khó bán này.
Chợ ế thì chả kiếm được bao nhiêu.
Đấy, thì là người ăn người ta mua bán.
Người ta cũng kêu là đắt thế, đắt thế đấy.
Đến 15.000, hôm nay khoảng 20 một mớ.
Ảnh hưởng rất nhiều, tại vì đi làm thì lương thì cũng vẫn thế thôi.
Mà tất cả mọi thứ đều tăng.
Thì bây giờ chi phí thì mình phải chi tiêu hạn hẹp đi.
Hoặc là mình phải tiết kiệm đi.
Theo dự báo, một số yếu tố sẽ gây áp lực.
Lên mặt bằng giá trong tháng 5.
Và các tháng còn lại của năm 2024.
Giá nhiều mặt hàng nguyên vật liệu, vật tư chiến lược.
Vẫn chịu áp lực lớn từ xu hướng tăng giá trên thế giới.
Và nhu cầu đầu tư tiêu dùng trong nước.
Khi kinh tế phục hồi như xăng dầu, phân bón.
Thức ăn chăn nuôi, dịch vụ du lịch.
Do đó chúng ta cũng cần có những biện pháp kiểm soát lạm phát.
Để bình ổn nền kinh tế.
Phải giải quyết bài toán cung cầu hàng hóa.
Cái luồng xanh của thành phố các tỉnh ấy.
Sản xuất đưa về Hà Nội.
Là phải sạch sẽ, phải luồng xanh thực sự.
Cái thứ ba là sự phối hợp giữa liên ngành.
Rồi kiểm tra quản lý thị trường như tôi nói.
Quản lý thị trường bây giờ phải tập trung vào vấn đề này chứ.
Kiên quyết là biểu dương những đơn vị làm ăn tốt.
Nhưng đồng thời xử lý nghiêm.
Mà tôi kiến nghị một số văn bản là.
Phải thu hồi chênh lệch giá nếu ăn lãi quá đáng.
Để kiềm chế cái lạm phát trong cái thời điểm này.
Thì phải có cái sự vào cuộc của.
Rất nhiều cái cơ quan ban ngành.
Cũng như là đồng bộ của cả hệ thống tài chính của nhà nước.
Bởi vì lý do là cái việc dẫn đến cái lạm phát này.
Cũng có thể xuất phát điểm từ cái việc mà nhà nước.
Trong thời gian vừa qua cũng.
Cũng có sự hỗ trợ của nền kinh tế.
Hoặc là cái lãi suất quá thấp.
Cũng có thể dẫn đến là nhà đầu tư.
Người ta tìm đến những cái nơi tìm đầu tư.
Ở những cái tài sản mang tính chất đầu cơ.
Ví dụ như bất động sản hay chứng khoán.
Hoặc những cái tài sản mà đầu cơ cao.
Trước tình hình giá cả leo thang.
Chúng ta cần chủ động theo dõi sát diễn biến cung cầu.
Giá cả thị trường các mặt hàng thiết yếu.
Phục vụ đời sống người dân.
Trên cơ sở đó tăng cường triển khai các giải pháp.
Quản lý điều hành giá để góp phần giữ ổn định thị trường.
Không để xảy ra cái tình trạng là mất cân đối cung cầu.
Xử lý nghiêm các trường hợp lợi dụng chính sách.
Để tăng giá bất hợp lý. Chính phủ đòi hỏi phải chỉ đạo để phối hợp đồng bộ các chính sách giữa tiền tệ, tài khóa, giá cả để chúng ta kiểm soát được tốt cái lạm phát và khả năng.
điều hành giá bất hợp lý
Bên cạnh đó, các công cụ chính sách tiền tệ.
Cần được điều hành linh hoạt, đồng bộ.
Nhằm kiểm soát lạm phát theo mục tiêu.

góp phần hỗ trợ tháo gỡ khó khăn
Trong sản xuất kinh doanh và đời sống người dân.
Tăng cường công tác truyền thông.
Nhằm đưa thông tin kịp thời, minh bạch.
Ổn định tâm lý người tiêu dùng.
Cũng như tình hình lạm phát.
Thưa quý vị và các bạn.
Nhằm tạo thêm nguồn động lực giúp ngư dân an tâm bám biển.
Góp phần bảo vệ chủ quyền biển đảo thiêng liêng của Tổ quốc.
Sáng nay, chương trình 1 triệu lá cờ Tổ quốc.
Cùng ngư dân bám biển.
Phối hợp với Ủy ban Nhân dân thành phố Đà Nẵng.
Sở Nông nghiệp Phát triển Nông thôn.
Đã trao tặng 10.000 lá cờ Tổ quốc.
Cho ngư dân trên địa bàn thành phố.
10 ngư dân tiêu biểu đã đại diện.
Cho ngư dân của thành phố Đà Nẵng.
Tiếp nhận 10.000 lá cờ tổ quốc.
Và các túi thiết bị y tế được trao tặng.
Ngư dân Trương Minh Hoàng.
Là một trong số đó.
Lá cờ Tổ quốc được anh nhận.
Sẽ tung bay ở ngư trường Hoàng Sa, Trường Sa.
Bởi ngay trong chiều nay.
Con tàu của anh sẽ khởi hành.
Cho chuyến đánh bắt xa bờ.
Thật sự món quà rất là ý nghĩa.
Đó là cái động lực.
Để mà bà con.
Vừa đánh bắt vừa tham.
Gia bảo vệ chủ quyền biển đảo.
Lá cờ của mình, Tổ quốc của mình.
Nó tung bay trên vùng biển.
Và vui mừng nhất là những khi đánh bắt lên được.
rất là nhiều cá thêm
Nhiều cá tôm, cái đó là niềm vui mừng nhất của ngư dân.
Toàn thành phố Đà Nẵng có 1.227 tàu cá.
Trong đó 47% hoạt động vùng khơi.
Ảnh hưởng tình hình dịch bệnh.
Giá chi phí nhiên liệu.
Tình hình thiên tai bão lũ.
An ninh trật tự trên biển diễn biến phức tạp.
Lực lượng lao động ngày càng khan hiếm.
Hoạt động đánh bắt của người dân.
Bởi vậy đối mặt với nhiều khó khăn áp lực.
Cùng với việc trao tặng cờ tổ quốc.
Nhiều chính sách hỗ trợ ngư dân.
Sẽ tiếp tục được triển khai.
Sẽ tiếp tục hỗ trợ cho ngư dân.
Về trang thiết bị.
Hỗ trợ cho người dân cư.
Thứ hai là sẽ mua bảo hiểm thuyền viên.
Cho bảo hiểm thuyền viên và con tàu.
Đặc biệt nữa là chúng tôi sẽ.
Thực hiện chính sách của Trung ương là hỗ trợ.
Giao cho người dân.
Hoạt động trên biển.
Những chính sách hỗ trợ, những sự quan tâm.
Động viên sẽ góp phần giúp ngư dân.
Vững tâm vươn khơi bám biển.
Chuyến đi lần này của anh Hoàng.
Và rất nhiều những ngư dân nữa.
Dường như hồ hởi hơn, rộn ràng hơn.
Thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc.
Bản tin kinh tế và tiêu dùng ngày hôm nay.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo.